Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường, chú tỉnh Đồng Nai.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào cuối tháng 7, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Cường có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề của Nam.
Với số tiền gần 13 triệu đồng. Sau đó Nam tiếp tục bán phơi đề trên của Cường và phơi đề khác của Nam.
Cho một đối tượng Nga chưa rõ lai lịch với số tiền gần 19 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an còn phát hiện Nam và Cường cho nhiều người dân trên địa bàn hai huyện Long Thành và Nhân Trạch.
Vai lãi nặng với tổng số tiền 370 triệu đồng, lãi suất từ 182 đến 365% một năm, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Hiện công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.